Tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 300 đoàn viên thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia hiến máu nhân đạo.
Nhằm bổ sung vào ngân hàng máu phục vụ nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Với thông điệp vạn trái tim một tấm lòng, một giọt máu cho đi một cuộc đời ở lại.
Chương trình đã thu được hơn 300 đơn vị máu, bổ sung vào ngân hàng máu của Trung tâm Hiến máu Nhân đạo.
Thành phố để cứu người trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Cũng trong năm 2018, Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố đã phát động 3 đợt hiến máu nhân đạo.
Với số lượng hơn 1.000 đơn vị máu.
Đây là một trong những hoạt động tình nguyện EVN vì cộng đồng của Tổng công ty Điện lực thành phố.
Nhằm phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ.
Chung tay xây dựng thành phố văn minh, hiện đại, nghĩa tình.